Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước nới lỏng giãn cách xã hội theo lộ trình tương ứng với diễn biến dịch bệnh.
Và ngay trong đêm ngày 30 tháng 9 thì hàng nghìn người đổ về các tỉnh miền Tây đã bị kẹt lại.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh ở khu vực giáp danh. Tình trạng này vẫn đang tiếp diễn trong ngày qua.
Sau nới lỏng giãn cách, mong muốn được về quê của người dân là chính đáng.
Tuy nhiên, dù tình hình dịch bệnh đã từng bước được kiểm soát nhưng vẫn còn phức tạp.
Và chính quyền các địa phương cần có các phương án kịp thời để hỗ trợ, thống nhất tháo gỡ khó khăn.
Đảm bảo cho người dân được về quê an toàn nhưng cũng cần phải tuân thủ đúng các biện pháp phòng chống dịch.
Không để tái diễn cái tình trạng là người dân di chuyển tự phát giữa các địa phương.
Và câu chuyện đang được cộng đồng mạng chia sẻ rộng rãi, mời quý vị cùng theo dõi.
1 giờ sáng ngày 1 tháng 10, tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Covid 19 ở khu vực giáp danh tỉnh Long An vẫn còn đông người dân bị kẹt lại không thể rời thành phố.
Trong đoàn người bị kẹt lại, có rất nhiều em nhỏ theo cha mẹ trên xe máy về quê, đã rất mệt mỏi vì phải chờ đợi cả buổi tối.
Những hình ảnh này được cư dân mạng chia sẻ, cùng với đó là mong muốn chính quyền địa phương có phương án hỗ trợ người dân kịp thời.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình khẳng định, thành phố vẫn tạo điều kiện cho những trường hợp cấp thiết đi lại liên tỉnh.
Nhưng phải theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Do tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp nên việc người dân dùng xe máy cá nhân để về quê sẽ không qua được các chốt liên tỉnh.
Chia sẻ với khó khăn vất vả của người dân, cư dân mạng cũng cho rằng để có thể di chuyển giữa các tỉnh thành phố.
Người dân cần nắm rõ các thông tin về quy định phòng chống dịch ở nơi đi và đầu đến, không để tái diễn tình trạng mắc kẹt khó khăn như hiện nay.
Lần này lực lượng chức năng tp hcm đã phát phiếu để người dân điền.
Thông tin, tổng hợp, gửi về cho các địa phương. Khi các địa phương có chủ trương chấp thuận, sẽ tạo điều kiện để người dân có thể di chuyển an toàn.
Đây là biện pháp rất cần thiết lúc này, không thể để tình trạng ùn tắc kéo dài ở cửa ngõ như vậy.
Tạm thời bố trí chỗ nghỉ cho người dân, trong đó nhiều gia đình mang theo con nhỏ về quê.
Trước đó tình trạng di chuyển tự phát như thế này cũng đã xảy ra. Lần này các địa phương cần sớm có sự trao đổi thông tin và thống nhất.
Gỡ khó cho người dân có nhu cầu về quê.
Việc tuyên truyền giải thích để người dân nắm được rõ các chủ trương, sự thay đổi của chính sách chống dịch cũng rất cần thiết.
Bởi thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, nhưng việc di chuyển giữa các địa phương vẫn còn có những quy định rất chặt chẽ.
Trong ngày hôm qua, cư dân mạng cũng chia sẻ thông tin đánh giá cao Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương lân cận.
Khi đã kịp thời phối hợp đưa ra phương án giải quyết gỡ khó cho người dân.
Sau khi có kết quả test nhanh, người dân được đưa về quê bằng xe khách.
Trường hợp có giấy xét nghiệm âm tính trong 2 ngày, không cần phải test lại. Riêng xe máy cá nhân sẽ được vận chuyển bằng xe tải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An cũng đã kiến nghị với Thủ tướng Chính phủ có chỉ đạo chung đối với các tỉnh thành phố trong khu vực phía Nam.
Trong việc phối hợp tổ chức đưa đón người dân mình trở về địa phương một cách kịp thời và an toàn.
Cư dân mạng rất đồng tình và cho rằng thời điểm khó khăn như hiện nay.
Việc các tỉnh, thành phố quan tâm, tháo gỡ vướng mắc, hỗ trợ và chăm lo cho người dân thực sự rất cần thiết và ý nghĩa.
Cảm ơn các cấp chính quyền đã kịp thời giải quyết một cách thật ý nghĩa và nhân văn.
Sự thống nhất trao đổi giữa các địa phương trong thời điểm này rất có ý nghĩa.
Việc đưa đón người dân có nhu cầu về quê sẽ được tổ chức bài bản, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch và sẽ hạn chế được tình trạng tự phát đã xảy ra.
Nới lỏng giãn cách từng bước, kiểm soát chặt chẽ dịch.
Nhưng vẫn phải giải quyết thỏa đáng các nhu cầu chính đáng của người dân. Các địa phương đã lắng nghe và có cách xử lý thấu tình đạt lý.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng cũng chia sẻ mạnh mẽ, lan tỏa những hình ảnh đẹp của lực lượng chức năng.
Các cán bộ chiến sĩ công an, quân đội, sinh viên tình nguyện các địa phương với nhiều hoạt động ý nghĩa, hỗ trợ người dân khi trở về quê.
Đồng thời cũng chia sẻ thông điệp khẳng định của người đứng đầu các địa phương.
Mong muốn người dân khi có nhu cầu di chuyển về quê nên đăng ký với chính quyền địa phương để có thể bố trí di chuyển hợp lý và an toàn.
Không tự ý đi lại giữa các tỉnh, thành phố khác trong bối cảnh các cửa ngõ về miền Tây vẫn đang được kiểm soát chặt để đảm bảo an toàn chống dịch.